hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình vui mừng thăm hỏi chúc Tết toàn thể Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Đồng thời ghi nhận và biểu dương các kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Long An trong năm hai nghìn mười tám.
Phó Thủ tướng khẳng định năm 2018 là năm bản lề của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Do đó, Long An cần tận dụng đà phát triển của năm 2017, tập trung nhiều giải pháp, cải cách sâu rộng.
Nhằm đạt và vượt những mục tiêu quan trọng đề ra cho năm 2018 và cả nhiệm kỳ.
Trong đó tỉnh cần chú trọng phát triển hạ tầng kết nối với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố trong khu vực.
Tăng cường thu hút đầu tư mạnh và bền vững, chú trọng công tác an ninh quốc phòng, đảm bảo an sinh xã hội.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết các cán bộ lão thành cách mạng.
Và các gia đình chính sách, hộ nghèo ở một số địa phương trong tỉnh Long An.
Thưa quý vị và các bạn, hòa cùng không khí vui đón xuân mới ở trong nước, mới đây tại tòa thị chính Paris.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp tổ chức Tết cổ truyền Mậu Tuất.
đây là lần thứ năm tết việt nam
Tết Việt Nam được tổ chức trọng thể tại đây để giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc của người Việt đến với bạn bè Pháp.
Tham dự Tết có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp, thị trưởng thành phố Paris Anne Hidalgo.
Cùng các phái đoàn ngoại giao, các hội đoàn bạn bè Pháp và đông đảo bà con người Việt đang sinh sống làm việc tại Pháp.
Không khí đón Tết năm nay tại tòa thị chính Paris càng vui hơn khi buổi lễ diễn ra đúng vào những ngày cuối cùng của năm cũ.
Vào thời khắc mà tại quê nhà Việt Nam, các gia đình cũng đang sống trong những giờ phút rộn ràng trước thềm năm mới.
Buổi lễ được Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp và Tòa thị chính Paris tổ chức long trọng.
Tôi thấy rằng Tết của người Việt ở đây rất đặc sắc.
May mắn được biết một số bạn Việt Nam ở gần chỗ chúng tôi ở.
Tôi thấy văn hóa của người Việt trong ngày Tết cổ truyền rất khác, rất đặc biệt.
Tôi có thể thấy không khí vui tươi, hân hoan của các thế hệ người Việt đón mừng năm mới ở nơi rất trang trọng.
Trong tòa thị chính Paris. Sự hiện diện của các cộng đồng người nước ngoài tại Tết của các bạn cho thấy văn hóa Việt rất hấp dẫn.
Để chào đón kiều bào, hai tiết mục văn nghệ đã được trình diễn.
Một là phần biểu diễn của dàn hợp ca quê hương với các ca khúc quen thuộc hướng về quê hương đất nước và ca ngợi tinh thần ái quốc của nhân dân Việt Nam.
Tiết mục còn lại là phần trình diễn múa lân với tiếng trống rộn rã đặc trưng của ngày Tết.
Chúng.
Tôi rất vui vì có những người bạn đến từ Việt Nam. Đến đây chúng tôi thấy Tết của các bạn rất vui, có những phong tục đẹp được gìn giữ từ xa xưa.
Việt Nam và Pháp có mối liên hệ từ rất lâu. Tôi cũng như rất nhiều người Pháp khác rất yêu mến các bạn vì người Việt rất thân thiện, dễ gần và luôn trân trọng tình cảm với bạn bè.
Nhân dịp năm mới, tôi xin gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến toàn thể người dân Việt Nam.
Bày tỏ niềm vui được tham dự lễ đón Tết cổ truyền của người Việt ở Pháp.
Thị trưởng thành phố Paris Anna Hidalgo khẳng định sự hiện diện của cộng đồng và văn hóa Việt Nam là một phần rất quan trọng của thủ đô nước Pháp.
Nước Pháp và đặc biệt là Paris rất tự hào vì có sự đóng góp không nhỏ của cộng đồng người Việt.
Không khí Tết ở đây thì vẫn luôn luôn ấm cúng và hạnh phúc như mọi năm.
Trong không khí rộn ràng đón năm mới, Đại sứ Nguyễn Thiệp gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới cộng đồng người Việt, mong bà con ngày càng đoàn kết, tương thân tương ái.
Và có thêm nhiều đóng góp cho quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước trong năm 2015.
Đường hoa Nguyễn Huệ đã trở thành thương hiệu riêng, dấu ấn đặc biệt đối với người dân trong nước và du khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh trong suốt 15 năm qua.
Năm nay với chủ đề Khát vọng vươn cao, Đường hoa Nguyễn Huệ 2018 được tổ chức từ ngày 13 tháng 2, tức ngày 28 tháng Chạp, đến ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 Tết. Đường hoa Nguyễn Huệ 2018 được thực hiện trên quảng trường đi bộ Nguyễn Huệ với chiều dài 720 m, với những đại cảnh, tiểu cảnh được sắp đặt khéo léo. Đường hoa năm nay được chia làm 3 phân đoạn chính với 3 chủ đề: Mùa xuân thành phố, hội nhập và phát triển, vươn tới tương lai.
Biển. Lễ hội đường sách năm nay có 12 đơn vị tham gia với hơn 26.000 bản sách, kinh phí tổ chức được xã hội hóa hoàn toàn.
Sau những ngày rét đậm rét hại kéo dài thì vào những ngày áp Tết Mậu Tuất, tiết trời ở các miền quê ở vùng biên giới Lạng Sơn đang ấm dần lên.
Nhờ đó những cánh hoa đào, hoa lê, hoa mận có dịp đua nhau nở rộ khoe sắc đón xuân về.
Từ xưa đến nay, Lạng Sơn luôn được coi là xứ sở của hoa anh đào.
Đào ở Lạng Sơn có hơn 8 loại hoa như đào thất thốn, đào phai, đào bích.
Mỗi khi Tết đến xuân về, vào những ngày giáp Tết là người dân ở các thôn bản lựa chọn những cây đào đẹp nhất đem ra chợ bán.
Chợ đào thường được bà con đem bán từ ngày 23 đến chiều ngày 30 Tết.
Năm nay do thời tiết phù hợp nên nhiều loại đào nở đúng vào dịp sát Tết nên nhiều người dân có được phần thu nhập khá từ việc bán đào.
Bình quân giá một cây đào từ 300 đến 1 triệu đồng một cây, nên bà con rất phấn khởi, yên tâm đón một cái Tết đủ đầy.
Từ một địa bàn từng là điểm nóng về an ninh trật tự, nhưng với sự quan tâm đầu tư của các cấp các ngành và lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An.
Làng thanh niên lập nghiệp Hủi Sơn, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương đang từng ngày khởi sắc, tạo nên một diện mạo tươi tốt, trù phú nơi vùng đất biên cương xa xôi.
Tết năm nay bà con nơi đây đón Tết trong no ấm đầy đủ hơn với các năm trước.
Chị Sồng Y Xúa tham gia làng thanh niên lập nghiệp từ những ngày.
Được sự hỗ trợ đầu tư của nhà nước về kinh phí và kỹ thuật canh tác phát triển kinh tế hộ gia đình.
Cuộc sống của gia đình chị đã từng bước ổn định. Tết năm nay gia đình chị cũng chuẩn bị được đủ đầy hơn.
Được nhà nước hỗ trợ kinh phí làm nhà, trồng chanh leo, hỗ trợ con giống, gia đình bây giờ chăm chỉ làm ăn, Tết năm nay có đầy đủ hơn nhiều so với các năm.
Với mong muốn đem đến một mùa xuân no ấm cho người nghèo biên giới.
Năm nay, chương trình Tết ấm biên cương 2018 được tổ chức tại bản Huồi Sơn, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Chương trình do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với tỉnh đoàn Nghệ An tổ chức.
Các cấp bộ đoàn là tổ chức các hoạt động phối hợp với các đồn biên phòng.
Trên địa bàn tỉnh để tổ chức các chương trình Tết cho bà con.
Còn năm nay thì là tỉnh Ban Thường vụ Tỉnh đoàn phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tổ chức cái chương trình Tết ấm biên cương tại xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Với nhiều cái hoạt động ý nghĩa được tổ chức như là gói bánh chưng xanh để tặng quà tặng cho bà con.
Khám phát thuốc chữa bệnh miễn phí cho bà con, rồi là tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống biên phòng và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Và có tặng quà cho các em học sinh trên địa bàn xã Tam Hợp.
Đây là những hoạt động thường niên hàng năm nhân dịp Tết đến xuân về.
Để góp phần hỗ trợ bà con nhân dân cũng như là các em học sinh ở miền núi cao.
Để có những mùa xuân ấm áp hơn, đầy đủ hơn so với những năm trước đây. Bây giờ thì ba lực lượng chúng ta vẫn có thể gói chung ạ, cứ gói chung tất cả đi.
Một hoạt động có ý nghĩa cũng đồng thời được triển khai.
Đó là chương trình khám chữa bệnh miễn phí cho đồng bào vùng biên.
Dịp này đã có 420 người dân trên địa bàn được các y bác sĩ tình nguyện khám tổng quát.
Siêu âm, điện tim, nội soi tai mũi họng, tư vấn chăm sóc sức khỏe và cấp thuốc miễn phí cho đồng bào nơi đây.
Ta nghe trưởng bản thông báo các bác sĩ dưới xuôi lên tại bản.
Nhờ con cháu đưa đến đây để khám.
Mấy lâu nay thấy trong người cũng đau mỏi nhiều, các bác sĩ khám tận tình còn cho thuốc nữa.
Đồn đã phối hợp với chính quyền địa phương và đặc biệt là vận động các cơ quan doanh nghiệp.
Như vừa rồi thì như cái đoàn của xã Hưng Lộc, rồi lại Đặng Sơn và hội chơi cây lan Nghệ An cũng đã đến tặng quà.
Đặc biệt là cái mùa đông giá rét này.
Bà con đã được cái áo ấm và cũng như quan tâm của chính quyền và các cái cơ quan đoàn thể của các cái doanh nghiệp đến tặng quà.
Và hai nữa là trong Tết thì chúng tôi đảm bảo tốt về cái an ninh trật tự để đảm bảo cho bà con ăn Tết vui vẻ.
Tết đến xuân về, người người nhà nhà lại hân hoan trong niềm vui của ngày lễ cổ truyền dân tộc.
Và những hộ dân nơi làng thanh niên Hội Sơn, Tết này, gia đình nào cũng đón một cái Tết đầm ấm, an vui.
Bởi xuân đã về với họ từ những tấm lòng tình nghĩa hảo tâm.
Hồi 13 giờ hôm nay 14 tháng 2, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Palawan, Philippines khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 15 tháng 2, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,3 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 8, có bán kính khoảng 50 km.
Tính từ vùng tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và tiếp tục suy yếu dần.
Ngay trong ngày đầu tiên kỳ nghỉ Tết Mậu Tuất 2013.
Toàn quốc đã xảy ra 22 vụ tai nạn giao thông, làm 20 người tử vong và hàng chục người bị thương.
Cụ thể, đường bộ xảy ra 21 vụ, làm chết 19 người, bị thương 28 người.
Xảy ra một vụ tai nạn đường sắt làm một người chết, đường thủy nội địa không xảy ra vụ nào.
Về công tác tuần tra, kiểm soát, bảo đảm trật tự an toàn giao thông của các địa phương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ trên toàn quốc đã tiến hành gần 4.000 lượt tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra, xử lý 6.455 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 6 tỷ đồng.
Tạm giữ 583 phương tiện vi phạm và 869 giấy tờ các loại, tước 297 giấy phép lái xe.
Sau khi nhận được thông tin, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu các đơn vị có liên quan.
Thực hiện kiểm tra, xử lý triệt để nội dung các thông tin được phản ánh.
Thưa quý vị và các bạn, một thẩm phán ở New York vừa kết án tù chung thân thủ phạm vụ đánh bom.
Khiến 31 người bị thương tại khu Chelsea thuộc quận Manhattan của Mỹ hồi tháng 9 năm 2016.
Hồi tháng 10 năm 2017, Ahmad Khan Rahimi, 30 tuổi, công dân Mỹ sinh ra tại Afghanistan.
Đã bị kết án 8 tội danh liên quan đến hai quả bom đối tượng này cài ở New York và một số quả bom khác.
Được tìm thấy ở bang New Jersey. Trước tòa, thẩm phán cấp quận Richard Berman tuyên bố hành vi của.
Rahimi cực kỳ nguy hiểm và bản án tù trung thân dành cho đối tượng này là hoàn toàn thỏa đáng.
Raimi bị cáo buộc lấy cảm hứng từ các tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng và Al-Qaeda.
Cài đặt và cho nổ bom trên đường phố Chelsea.
Trung tâm New York và tại New Jersey với ý định sát hại và làm bị thương càng nhiều người vô tội càng tốt.
Kinh tế Nhật Bản tiếp tục duy trì đà tăng trưởng đáng khích lệ khi ghi nhận quý thứ 8 liên tiếp tăng.
Trưởng tính đến cuối năm 2017. Đây cũng là giai đoạn tăng trưởng liên tục dài nhất trong vòng
Năm qua của nền kinh tế lớn thứ ba thế giới này. Theo số liệu do chính phủ Nhật Bản công bố.
Trong quý vừa qua, kinh tế Nhật Bản đạt mức tăng trưởng 0,5%.
Đây được xem là giai đoạn tăng trưởng liên tiếp dài nhất của nước này kể từ cuối những năm 1980.
Đến nay. Hiện mức tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP trong quý 4 năm 2017 tăng 0,1% so với quý trước.
Đó, nhờ chi tiêu cá nhân tăng, một trong những động lực chính thúc đẩy đà tăng của nền kinh tế thứ ba.
Thế giới là xuất khẩu tăng mạnh. Bên cạnh đó, sự phục hồi của nền kinh tế toàn cầu cũng góp phần.
Lớn cho tăng trưởng này cũng không thể bỏ qua vai trò của các dự án đầu tư lớn liên quan tới các.
Công trình phục vụ Đại hội Thể thao Olympic mùa hè Tokyo 2020. Mới đây, Nam Phi đã tuyên bố tình.
Trạng thảm họa quốc gia do hạn hán nghiêm trọng tại nhiều địa phương trên cả nước. Trong một thông.
Báo, chính quyền Nam Phi cho biết đã nâng tình trạng hạn hán hiện nay lên mức thảm họa quốc.
Gia sau khi đánh giá quy mô và sự khắc nghiệt của hiện tượng khí hậu cực đoan này. Trong đó Cape Town.
Thành phố du lịch nổi tiếng của Nam Phi là địa phương phải chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của tình.
Trạng này. Sau nhiều lần thay đổi, chính quyền Cape Town quyết định ngày không nước sẽ lùi lại vào.
Ngày 11 tháng 5. Vào ngày này, chính quyền thành phố dự kiến sẽ phải cắt giảm 75% nguồn cung nước cho.
Hơn 1 triệu hộ gia đình trong thành phố. Thay vào đó sẽ có khoảng 200 vòi nước công cộng được.
Lắp đặt trên toàn thành phố để các gia đình đến lấy nước. Tình hình hạn hán được dự báo căng thẳng.
Đến mức chính quyền thành phố đã phải lên kế hoạch huy động cảnh sát và quân đội đến từng trạm cấp.
Phát nước để giữ gìn an ninh trật tự trong ngày không nước.
Bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.